Trong đợt bùng phát trở lại, Trung Quốc đang tích cực tìm kiếm những trường hợp mắc Covid-19 tiềm tàng.
Để ngăn chặn làn sóng mới nhất do biến thể Delta gây ra.
Tại Hắc Hà, thành phố biên giới ở vùng Đông Bắc Trung Quốc, đã phát động chiến tranh nhân dân.
Và trao thưởng hơn 15.000 USD cho người cấp tin để tìm ra nguồn lây của đợt dịch mới.
Trung Quốc ngày 9 tháng 11 ghi nhận thêm 43 ca nhiễm trong nước trong vòng 24 giờ.
Trong bối cảnh biến chủng Delta lây lan tại 20 tỉnh và khu vực.
Duy trì lây nhiễm hàng ngày ở mức hai con số trong 3 tuần qua.
Trong bối cảnh nhiều nước sống chung với COVID-19, giới chức Trung Quốc kiên trì theo chiến lược.
Không có ca nhiễm covid mười chín, vốn giúp nước này kiềm chế số ca nhiễm nhờ kiểm soát chặt chẽ biên giới.
Phong tỏa khu vực và cách ly dài.
Tuy nhiên, đợt lây nhiễm hiện nay đã ảnh hưởng đến 40 thành phố và giới chức Hắc Hà.
Tỉnh Hắc Long Giang, Trung Quốc, địa phương giáp biên giới với Nga.
Đang treo thưởng 100.000 nhân dân tệ, tương đương với 354 triệu đồng.
Cho người cung cấp thông tin truy ra nguồn gốc ổ dịch.
Trong khi đó, những người cố tình che giấu hoặc cung cấp thông tin không đúng sự thật.
Gây ảnh hưởng tới điều tra sẽ bị xử phạt theo quy định pháp luật.
Người vi phạm nhẹ và chủ động trình báo sẽ được khoan hồng.
Theo thông báo của chính quyền thành phố, nhằm tìm ra nguồn lây nhiễm trong thời gian sớm nhất.
Và xác định chuỗi lây nhiễm, cần có chiến tranh nhân dân trong ngăn ngừa và kiểm soát dịch bệnh.
Giới chức thành phố này cho rằng các trường hợp buôn lậu, săn lậu và đánh bắt cá xuyên biên giới.
Nên được trình báo ngay lập tức.
Bên cạnh đó, những người mua hàng trực tuyến nhập khẩu nên lập tức khử trùng và gửi đi xét nghiệm.
Hắc Hà cũng yêu cầu kể từ ngày 1 tháng 10, những người mua hàng nhập khẩu trực tuyến.
Đặc biệt là thực phẩm đông lạnh cần phải khởi trùng bao bì và gửi đến trung tâm kiểm soát.
và phòng chống dịch bệnh thành phố để xét nghiệm.
Tổ công tác chống dịch tại huyện Tốn Khắc thuộc Hắc Hà cuối tuần trước yêu cầu người dân ngừng mua hàng.
Có nguồn gốc từ những quốc gia bị ảnh hưởng bởi đại dịch vì lo ngại về nguy cơ lây nhiễm virus từ hàng hóa.
Trung Quốc hiện ghi nhận tổng cộng 97.885 ca nhiễm COVID-19 với 4.636 ca tử vong.
Bên cạnh đó, hãng tin Bloomberg cho biết Trung Quốc đã mở rộng định nghĩa tiếp xúc gần COVID-19.
Lên khoảng cách gần 1 km.
Theo thông báo do các cơ quan y tế địa phương phát hành.
Những ai ở cùng khu vực và cùng thời điểm với người mắc covid mười chín có thể cách xa tới gần 1 km.
Nhiều khả năng phải xét nghiệm hoặc thậm chí là bị cách ly.
Tại thành phố Thành Đô, hai người được xem là tiếp xúc gần gây ra nguy cơ lây nhiễm COVID-19 chéo.
Nếu bao gồm hai tiêu chí, người chưa mắc ở gần người mắc covid mười chín trong phạm vi 800 m.
Trong hơn 10 phút và một trong hai người ở tại thành phố này hơn 30 giờ trong 14 ngày qua.
Cảnh sát đã phát hiện 82.000 người có nguy cơ mắc COVID-19 bằng cách sử dụng phương pháp mới này.
Chính quyền tỉnh Phúc Kiến đã sử dụng định nghĩa tiếp xúc gần COVID-19.
Để thay đổi mã y tế điện tử của một số người sang màu vàng bắt đầu từ tháng 9.
Biểu thị họ có nguy cơ nhiễm bệnh nên cần hạn chế đi lại.
Trung Quốc trước đó áp dụng biện pháp giám sát điện thoại di động.
Để xác định những trường hợp tiếp xúc với người mắc covid mười chín.
Tuy nhiên, nỗ lực mới nhất kể trên cho thấy nước này đang thực hiện chiến lược.
Zero Covid, không sống chung với Covid-19 một cách quyết liệt.
Bắc Kinh cũng đã ra lệnh đóng cửa trường học, địa điểm giải trí.
Và một số hình thức vận chuyển ở nhiều nơi trên cả nước.
Các chuyên gia tin rằng Trung Quốc sẽ tiếp tục theo đuổi cách tiếp cận.
Không khoan nhượng đối với COVID-19, đặc biệt là khi Thế vận hội mùa đông.
Ở Bắc Kinh dự kiến khai mạc vào tháng 2 năm sau.